Tại Quảng Ngãi, trong vòng chưa đầy một tuần, các ngành chức năng đã phát hiện 4 ổ dịch cúm AH5N6 có hàng nghìn con gà vịt bị nhiễm bệnh.
Tình trạng cúm gia cầm tại Quảng Ngãi đang hết sức đáng lo ngại, nhất là nguy cơ lây sang người theo cảnh báo của Bộ Y tế.
Để khoanh vùng, dập dịch và hạn chế nguy cơ lây nhiễm, tỉnh Quảng Ngãi đang nỗ lực triển khai các biện pháp ngăn chặn dịch cúm.
Tại trại chăn nuôi của chị Lê Thị Kim Nương, xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi, sau khi phát hiện ổ dịch AH5N6, ngành chăn nuôi và chính quyền địa phương đã tiêu hủy hơn 3.000 con gà.
Do ổ dịch có số lượng lớn gia cầm bị nhiễm, nguy cơ ảnh hưởng sức khỏe của gia đình nên chị Nương đã sử dụng hóa chất Cloramin B vệ sinh môi trường và thực hiện các biện pháp an toàn trong sinh hoạt. Cũng ăn uống thì em cũng không có giết cái những con vật mà của mình đã bị như vậy là em không ăn. Em chỉ đồ cho nhập rồi thức ăn thì mình đi mua về nấu chín rửa tay sạch sẽ.
Tới thời điểm này, tỉnh Quảng Ngãi đã hỗ trợ khẩn cấp cho các địa phương 60.000 liều vaccine cùng với hóa chất để khoanh vùng dập dịch, ngăn chặn sự lây lan cúm Ah5N6 trên gia cầm.
Đồng thời, Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Quảng Ngãi và huyện Đức Phổ, nơi phát hiện 4 ổ dịch AH5N6, đã cấp phát 1,5 tấn hóa chất Coramin B dự phòng năm 2016.
Cho các xã có ổ dịch.